Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Vào ngày 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh quyết định này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Xảy ra mâu thuẫn trong gia đình lại sẵn trong người đang có hơi men.
Nguyễn Minh Trường sinh năm 1990, trú ở ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, đã dùng dao đâm cô ruột của mình tử vong.
Sau khi gây án, Trường đã đến công an xã đầu thú.
Và với hành vi giết người, Trường đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn đất đai kéo dài nhiều năm giữa gia đình Trường với bà Nguyễn Thị Tuyết.
Sinh năm 1956, là cô ruột của Trường.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, sau khi đi nhậu về đến nhà, Trường nghe cha ruột và bà Tuyết đang cãi nhau.
Nên Trường đã lấy cây dao dài khoảng 30 cm đi qua nhà bà Tuyết.
Khi thấy bà Tuyết đang nằm trên võng, Trường đến hỏi thì hai người lời qua tiếng lại.
Cầm dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của bà Tuyết rồi bỏ đi.
Sau đó Trường mang theo dao gây án đến công an xã Bình Hòa đầu thú.
Còn bà Tuyết được mọi người đưa đi cấp cứu.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Trên đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn trong đời sống hàng ngày.
Không chỉ những mâu thuẫn bị tích tụ lâu năm rất dễ dẫn tới hành động bộc phát.
Mà cả những xích mích va chạm nhỏ.
Như là lời nói, cái nhìn thiếu thiện cảm.
Nếu như không biết kiềm chế cảm xúc, hành xử côn đồ.
Thì đều để lại những hậu quả đau lòng.
Và đáng báo động, hung thủ phần lớn lại là những người hiền lành mà bộc phát gây án.
Hay là các đối tượng trẻ tuổi.
Có xu hướng dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn gia tăng.
Các đối tượng Nguyễn Đinh Hoàng Tú 18 tuổi và Nguyễn Trung Hiếu 19 tuổi.
Huỳnh Huy Hoàng đều trú tại thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam.
Về tội giết người.
Trước đó, các đối tượng trên cùng nhóm bạn rủ nhau xuống xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà.
Tìm người nói chuyện để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, khi thấy một nhóm thanh thiếu niên đang ngồi uống nước trong quán trà sữa.
Các đối tượng trên đã xông vào dùng hung khí, tuyếp sắt và dao.
Chém nhầm vào một học sinh khiến em này bị thương tích nặng.
Cái nhóm của bọn Võ Duy Nhớ thì đợi chửi em trước.
Xong cái em bỏ đi hôm nay.
Xuống dự tiệc. Em dự tiệc.
Xong cái em gặp con đó em uống 5 đến 6 chai bia.
Xong em xách bao bì em đập vô đầu bọn nó.
Xong rồi nó bất tỉnh, xong em đi về.
Trong lúc dự tiệc sinh nhật của người bạn.
Đối tượng Phạm Tấn Kiệt, 20 tuổi.
Ở thôn Tân An, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng đã dùng vỏ chai bia đập vào đầu Võ Dương Nhớ 17 tuổi.
Trú tại thôn Tân Mỹ, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Võ Văn Nhớ được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Kiệt sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đi ngang qua quán trà sữa có một nhóm thanh niên trong đó. Những thanh niên đó tôi kêu quay lại là đóng tụi đó đó, em kêu là không phải đâu. Cái em cũng dừng lại, em hỏi cao bay phở đóng chân lên không? Có vừa rất cao Tú.
Nhiều vụ trọng án xảy ra.
Trong thời gian gần đây mà nguyên nhân đều xuất phát.
Từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Chỉ vì thanh thiếu niên thiếu kiềm chế.
Không nhận thức được tính nguy hiểm của lời nói và hành vi.
Dẫn tới gây hậu quả nghiêm trọng từ hành động của mình.
Tước đi mạng sống của người khác.
Hành xử giữa trong quan hệ xã hội, trong các sinh hoạt.
Mà không lấy cái cư xử lịch thiệp để mà mình cư xử với nhau.
Mà phải nhiều trường hợp là uống rượu bia vô.
Hoặc là nhiều người.
Có bản tính côn đồ.
Hở ra là hành xử cái kiểu là phải dùng vũ lực.
Dù kể cả dùng hung khí.
Dẫn đến nhiều cái vụ rất là đau lòng.
Để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm này.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Như tăng cường quản lý tốt các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Tổ chức giáo dục răn đe.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật đối với thanh thiếu niên.
Để phòng ngừa vi phạm.
Thì rất cần sự chung tay của gia đình, nhà trường, xã hội trong giáo dục quản lý tốt con em mình. Tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng người Việt Nam tàng trữ trái phép chất ma túy. Theo đó, vào lúc 13 giờ ngày 20 tháng 4 tại cửa khẩu
trong giáo dục giăn đe
giúp quản lý tốt con em mình